Chỉ với chiều dài 3 km, nhưng tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh có đến 5 khu phức hợp gồm chung cư, bệnh viện, trường học, trung tâm thương mại, hơn 18.500 căn hộ cao cấp.
Một đô thị thông minh là sự bố trí hài hòa hợp lý số lượng chung cư trong nội đô.
Thế nhưng, tại đây chung cư và nhà cao tầng đã tạo áp lực lớn lên hệ thống giao thông.
Việc quy hoạch đã không tính đến yếu tố đảm bảo chất lượng sống, hạ tầng đồng bộ.
Thực trạng của đường Nguyễn Hữu Cảnh là một bài học trong công tác quy hoạch đô thị của thành phố Hồ Chí Minh.
Đó cũng là sự cảnh báo cho người dân thông minh hơn trong sự lựa chọn.
Kế tiếp, cũng như chính quyền cần cân nhắc kỹ hơn trong cấp phép xây dựng các khu chung cư cao tầng.
Đối với đường Nguyễn Hữu Cảnh thì chúng ta đã đưa vào một cái tình thế giống như là một sự việc đã rồi.
Thì từ đó tìm cách để mà giải quyết, chẳng hạn như vấn đề là ngập lụt.
Rồi vấn đề về dân cư mà nó lại tập trung trên một cái quy mô diện tích nhỏ nhưng mà nó đông đúc.
Đây là một cái ví dụ.
Điển hình cho một cái quy hoạch mà nó đã lỡ nhịp.
Cho nên vấn đề khắc phục nó sẽ rất khó khăn và tốn kém.
Ước mơ về một thành phố thông minh luôn là nỗi canh cánh trong lòng của biết bao thế hệ lãnh đạo và người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng hiện nay vẫn còn nhiều vấn đề đặt ra cho đô thị thành phố.
Dù ngành giao thông vận tải thành phố thời gian qua đã có nhiều nỗ lực.
Thế nhưng, công tác quản lý còn tồn tại cần tháo gỡ.
Do quỹ đất của thành phố.
Dần bị thu hẹp.
Tại khu trung tâm nhà cao tầng thi nhau mọc lên.
Trong khi không đầu tư thêm cơ sở hạ tầng khác.
Đặc biệt là hệ thống đường giao thông.
Chúng ta nên quy hoạch ngay từ đầu.
Chứ đừng có để một khi nó đã thành hình.
Trong một cái bối cảnh mà nó rất là phúng phiếu.
Sau đó chúng ta thực hiện cái việc khắc phục.
Thì nó vừa tốn kém.
mà nó vừa gây ra những cái trở ngại
Liên quan đến những cái dự án lân cận.
Cũng như là mất đi cái lực phát triển.
Của cái thành phố chúng ta.
Gia tăng dân số, gánh nặng về an sinh xã hội.
Là câu chuyện mọi thành phố lớn phải chịu đựng.
Chính vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ có thể giảm thiểu thấp nhất tác hại tiêu cực.
Chứ không thể loại bỏ.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải.
Từ năm 2000.
Đến năm 2000.
Thành phố có 172 dự án ưu tiên.
Tập trung với nhu cầu vốn lớn.
Đầu tư hơn 323.000 tỷ đồng.
Các dự án dự kiến được phân chia.
Từ nguồn vốn ngân sách thành phố.
là 46.500 tỷ đồng.
Từ vốn ODA.
Là 73.233 tỷ đồng.
Theo hình thức hợp tác công tư TPP.
Từ năm 2016 đến nay.
Thành phố mới huy động được 12.
Số tiền trên.
Tương đương 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Do vậy, từ nay đến năm 2025.
Thành phố cần huy động thêm tới

Gần 13 tỷ đô la Mỹ.
Đặt ra những cái bài toán đó.
Thì mỗi cái quốc gia, mỗi thành phố.
Nó có những cái điều kiện khác nhau.
Và những cái điểm nghẽn khác nhau.
Cho nên là cái việc mà dự báo được những cái điểm nghẽn mà.
Thực tiễn của các thành phố.
Dù thành phố Hồ Chí Minh đang đối diện.
Là những cái mà chúng tôi cần.
Phải chỉ ra rất là rõ ràng.
Để phục vụ cho cái quá trình ra quyết định.
Chính xác, hiệu quả và.
Phục vụ cho cái quá trình.
Phát triển của thành phố.
Nó bền vững hơn.
Theo Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 5 năm tới.
Nơi này sẽ cần 100.000 tỷ đồng.
Cho việc chống ngập.
Theo một số chuyên gia kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ gặp nhiều khó khăn.
Trong thực hiện các dự án hạ tầng giao thông cấp bách.
Và trọng điểm.

chính quyền thành phố đang nỗ lực xây dựng chính quyền đô thị
Có tính chất đột phá.
Nghị quyết về thí điểm cơ chế chính sách.
Đặc biệt phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Đang mở ra nhiều cơ hội cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất thiết không chấp nhận.
Nâng tầng xây nhà cao tầng.
Ở chỗ không được quy hoạch.
Vậy mấy ông này xây tới đâu?
Là dân xuống đó là chính gây kẹt xe.
Mình gây cái xe cái này.
Như vậy cái kẹt xe là ngoài cái vấn đề.
Đường, vấn đề dân số.
Vấn đề hành vi.
Còn vấn đề quy hoạch xây dựng.
Phải làm chặt chẽ hơn cái này.
Theo một số chuyên gia nước ngoài.
Thành phố Hồ Chí Minh có tầm cỡ.
Về tiềm năng như Tokyo, Nhật Bản.
Thượng Hải, Trung Quốc.
Hoặc Bombay, Ấn Độ.
Bởi trong những năm tới, khi Việt Nam.
Có nền kinh tế thị trường vững mạnh trên trường quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Với vị trí ngã tư đường phía đông thế giới.
Sẽ là điểm giao dịch quan trọng.
Giữa Đông Tây Bắc.
Trong bối cảnh một Đông Nam Á.
Mang tính toàn cầu hóa cao.
Công tác quy hoạch đô thị.
Là một thành tố quan trọng.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố cần tranh thủ ý kiến.
Của các doanh nghiệp, người dân, nhà đầu tư.
Để điều chỉnh quy hoạch kịp thời, hấp dẫn hơn.
Nhằm giải quyết các vấn đề.
Về biến đổi khí hậu, môi trường.
Và vấn đề giao thông.
Để có thể thu hút được nhiều nhà đầu tư.
Bên cạnh đó là xây dựng tầm nhìn.
Với trọng tâm là các khái niệm hiện đại.
Của một thành phố thông minh.
Tận dụng các công nghệ mới, đột phá.
Lập quy hoạch hạ tầng cứng lẫn mềm.
Ngay từ đầu.
Và quan trọng hơn là đầu tư về nguồn nhân lực.
Nếu chúng ta có một cái tầm nhìn xa.
Tức là trên một cái diện tích quy hoạch.
Trên cơ sở hạ tầng hoàn thiện.
Và thiết kế.
Các ý kiến chuyên gia.
Các tổng công trình sư.
Có nhiều kinh nghiệm về quy hoạch đô thị.
Trong nước và nước ngoài.
các ý kiến chuyên gia
Bên cạnh đó.
Thành phố cũng đang quyết liệt triển khai.
Bảy chương trình đột phá.
Thể hiện sự tiếp nối, sự kiên trì.
Và quyết tâm của Đảng bộ thành phố.
Về chăm lo cuộc sống nhân dân.
Cũng như xây dựng thành công đề án.
Thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh.
Sẽ được thụ hưởng các tiện ích.
Như năng lượng chi phí thấp.
Giao thông công cộng tiện lợi.
Tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị thông minh.
giao đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn đến năm 2000.
Hướng đến chủ thể là người dân.
Một đô thị thông minh vì dân.
Đô thị thông minh mà Thành phố Hồ Chí Minh triển khai.
Dựa trên 4 trụ cột chính.
Trung tâm dữ liệu mở.
Trung tâm điều hành.
Trung tâm dự báo.
Trung tâm An ninh Thông tin.
Hiện nay, công viên phần mềm Quang Trung.
Đang là trung tâm dữ liệu của cả thành phố.
Dù hiện nay mới chỉ tập hợp dữ liệu riêng lẻ.
Ứng dụng của cái internet vạn vật.
Trí tuệ nhân tạo.
Nó sẽ đóng góp rất nhiều.
Vào vấn đề là thay đổi cái bộ mặt thành phố.
Thành phố văn minh.
Nó phải xuất phát từ những con người có nhận thức.
Nhất là giới trẻ chúng ta cực kỳ năng động.
Cho nên để tiếp cận.
Với những cái công nghệ mới thì rất là dễ dàng.
Vấn đề ở đây là.
Họ phải được.
Là đào tạo thêm.
Về cái ý thức trách nhiệm đối với cộng đồng.
Đào tạo thêm.
Là thế nào để thúc đẩy.
Cái lòng tự hào của dân tộc.
Với đất nước.
Để xây dựng cái thành phố chúng ta.
Là một cái thành phố là nó có chất lượng.
Thật sự là đáng sống.
Khi toàn bộ hệ thống dữ liệu được liên kết.
Người dân, doanh nghiệp trên địa bàn.
Đều có thể tìm thấy mọi thông tin.
Ngay lập tức.
Thành phố ưu tiên làm trước các dữ liệu.
Trong các lĩnh vực thiết thân với người dân.
Đó là cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư.
Sự tương tác giữa người dân với chính quyền.
Cũng sẽ dễ dàng hơn.
Doanh nghiệp có môi trường minh bạch.
Các tổ chức xã hội có cơ chế phản hồi.
Từ đó tăng năng lực cạnh tranh.
Và chất lượng sống của người dân thành phố.
Không ngừng được nâng cao.
Phải làm sao để cho mọi thứ nó gần gũi hơn.
Kể cả cái giao diện giao tiếp.
Tại vì thực sự là không phải.
Bây giờ phải làm sao cho công nghệ thông tin thật gần.
Mà trước hết thật gần.
Thì tất cả các ứng dụng.
Phải thật đơn giản.
Và trong đó tích hợp cái gì?
Nội dung tôi tích hợp cái gì?
Tích hợp các vấn đề liên quan đến đô thị.
Liên quan đến hàng ngày quy hoạch ra sao.
Kẹt xe ra sao.
Chỗ nào là.
Hiện nay chỗ nào đang còn.
Chẳng hạn như là đang thi công.
Rồi chỗ nào.
Đang có những cái điểm tích cực.
Đồng thời chỗ nào đang có những điểm tiêu cực hạn chế.
Hay là chẳng hạn như mùa mưa.
Ngày mưa đấy.
Thì chỗ đường này đang bị ngập nước.
Tất cả những cái đó nên.
Nên trở nên.
Thông tin thật là cập nhật.
Nhưng mà cái ứng dụng công nghệ hay là sự khai thác.
Khai thác thông tin cũng thế.
Người dân phải được khai thác.
Và khai thác một cách rất là dễ dàng.
Bây giờ trước đây là.
Tôi thấy có những đơn giản như là.
Việc đi sử dụng ô tô buýt.
Thì có những cái điểm đó.
Nhưng mà hình như vẫn chưa được.
Sử dụng chưa được tốt lắm.
Thì trong cái quá trình xây dựng.
Thành phố thông minh.
Đấy cũng là một điểm.
Để cho con người ta đi lại dễ dàng hơn.
Tiếp cận các cái công việc cũng như các dịch vụ.
Vui chơi tiện ích dễ dàng hơn.
Rồi các cái dịch vụ công.
Đặc biệt là dịch vụ công.
Nên làm sao đó để cho người dân có thể tích hợp.
Có thể sử dụng.
Mà trên những cái giao diện cực kỳ đơn giản đi.
Chẳng hạn như là.
Sao Kim thôi để giám sát được cái đó.
Tôi mua cho mỗi anh em cái máy tính bảng.
Nhưng nếu như cách đây vài năm.
Một cái máy tính bảng đến mười mấy triệu.
Thì chắc là cái phương án này không khả thi.
Nhưng bây giờ rất may là nó cũng đã rẻ tiền hơn.
Chỉ vài ba triệu là chúng ta có rồi.
Thì đó là một xu hướng.
Và chúng ta nội địa hóa.
Cả những cái thiết bị đầu cuối đấy.
Để người dân có thể xử lý tốt hơn.
Ứng dụng.
Thông tin quy hoạch Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm công khai thông tin quy hoạch.
Tạo thuận tiện cho người dân và doanh nghiệp.
Muốn tra cứu thông tin quy hoạch sử dụng đất trực tuyến.
Qua máy vi tính, thiết bị di động.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức xây dựng hệ thống dữ liệu.
Các đồ án quy hoạch phân khu tỷ lệ.
1 trên 2.000.
Và công khai qua trang thông tin điện tử chính thức của thành phố.
Thông tin quy hoạch.hochiminhcity.gov.
Và thông qua các ứng dụng chạy trên các hệ điều hành Android và iOS.
Với từ khóa thông tin quy hoạch Hồ Chí Minh hoặc thông tin quy hoạch Hồ Chí Minh.
Người dùng có thể tải về.
Và cài đặt trên điện thoại thông minh.
Hoặc máy tính bảng.
Để có thể truy cập các thông tin quy hoạch.
Ứng dụng cung cấp thông tin quy hoạch.
Là các bản đồ quy hoạch sử dụng đất.
Tỷ lệ 1 trên 2.000.
Dạng bản giấy có đóng dấu phê duyệt.
Được sao chụp scan.
Và sắp xếp thống nhất vào hệ tọa độ VN 2000.
Người dùng có thể xác định vị trí của khu đất.
Thông qua việc nhập tọa độ của khu đất.
Các thông số này có thể tìm thấy.
Trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hoặc bản đồ hiện trạng vị trí khu đất.
Hoặc xác định vị trí khu đất.
Thông qua định vị GPS.
Có sẵn trong điện thoại thông minh.
Ngoài ra, người dùng còn có thể download các bản đồ quy hoạch.
Và quyết định phê duyệt quy hoạch.
Để có thể tham khảo một cách cụ thể hơn.
Nội dung thông tin quy hoạch cung cấp.
Thông qua các ứng dụng.
Các hồ sơ quy hoạch đã được cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền phê duyệt.
Và có đầy đủ căn cứ pháp lý để áp dụng.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được.
Sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp.
Về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng.
Từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư email.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này.
Trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào chuyên mục tuần sau.
hẹn gặp lại